Tối ngày 14 tháng 4, Cảnh sát giao thông công an huyện Con Rẫy, tỉnh Con Tum cho biết đã làm việc với các bên liên quan.
Trích xuất camera hành trình để xác định nguyên nhân xe chở đoàn cán bộ Cục Quản lý Thị trường Tp hcm gặp nạn là một người chết và hàng chục người bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra vào chiều ngày 13 tháng 4, lúc này tài xế Nguyễn Tấn Khoa, 26 tuổi, trú ở thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Điều khiển xe khách biển kiểm soát 50H 36598 loại 36 chỗ. Trên xe có 23 người, cả tài xế, lưu thông trên tuyến quốc lộ 24 theo hướng thành phố Kon Tum đi khu du lịch Măng Đen.
Đây là xe chở đoàn cán bộ của Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm.
Qua trích xuất camera xác định, thời điểm xảy ra tai nạn, xe khách biển kiểm soát 50H 36598 đang cố vượt xe tải chạy cùng chiều phía trước.
Khi hai xe đang song song nhau thì xe tải biển kiểm soát 81H 277.
do tài xế Nguyễn Đức Hùng, 45 tuổi, trú tại xã Nghĩa Hưng, huyện Chư Pa, tỉnh Gia Lai, vừa hết khúc cua đi tới. Lúc này xe khách biển kiểm soát 50H 36598 đã tông vào xe biển kiểm soát 81H 02799, sau đó xe khách bị lật nghiêng bên vệ đường.
Vụ tai nạn đã khiến ông Nguyễn Thành Triệu, 51 tuổi, trú ở thành phố Hồ Chí Minh tử vong tại chỗ và 24 người trên hai xe bị thương được đưa đến cấp cứu và điều trị tại bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum.
đang nằm điều trị xe khách biển kiểm soát năm mươi h ba mươi sáu nghìn năm trăm chín mươi tám đã tông vào xe tải chạy cùng chiều phía trước
Bệnh viện trong tình trạng đa chấn thương, ông Nguyễn Đức Hùng, 45 tuổi, trú ở huyện Chư Pa, tỉnh Gia Lai, tài xế điều khiển ô tô tải nhớ lại.
Chiều ngày 13 tháng 4, ông cùng con trai đi trên xe tải chở vật liệu từ huyện Con Rẫy, Con Tum về tỉnh Gia Lai.
Biết đoạn đường nhiều khúc cua quanh co nên ông Hùng đã điều khiển phương tiện chạy chậm với tốc độ khoảng 40 km trên giờ.
Ông Hùng nói.
Khi đến xã Đắc Tơ Re, huyện Con Rẫy, tôi bất ngờ thấy chiếc xe khách đi ngược chiều, vượt một xe con khác rồi đối đầu với xe tôi.
Vì xe lớn và chở vật liệu xây dựng nên tôi chỉ kịp đánh lái sang rãnh thoát nước và đạp phanh dừng lại.
Lúc đó tôi chỉ la lớn bảo con trai nằm xuống ghế rồi đầu xe tải đâm vào xe khách, đẩy xe khách xuống rãnh nước bên đường.
Sau vụ va chạm, tôi bị thương ở tay, còn con trai bị mảnh vỡ của xe khách bắn vào đầu.
Rất may bác sĩ nói cha con tôi chỉ bị thương nhẹ.
Ông Trần Văn Sơn, 49 tuổi, cán bộ Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm, người thoát chết trong vụ tai nạn chiều qua ở địa phận xã Đắc Tờ Re, huyện Con Rẫy.
Vẫn còn đau đớn vì gãy xương đòn, bàn chân cùng nhiều chấn thương khác.
Đêm qua tôi không ngủ được vì ám ảnh vụ tai nạn, ông Sơn nói khi đang điều trị ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum.
Ông Sơn kể đoàn cán bộ nhân viên quản lý thị trường gồm 21 người từ thành phố Hồ Chí Minh lên Tây Nguyên công tác.
Tham quan trong thời gian 5 ngày.
Sau khi đáp chuyến bay xuống Pleiku, Gia Lai vào đêm ngày 12 tháng 4, sáng hôm sau họ thuê xe lên Kon Tum thăm một số điểm du lịch.
Đến trưa đoàn về lại thành phố Kon Tum để ăn uống, nghỉ ngơi, tiếp tục hành trình lên Măng Đen, một địa danh du lịch được ví như Đà Lạt thứ hai.
Ngoài hành khách và tài xế, trên ô tô còn có một phụ xe và một hướng dẫn viên.
Ô tô lên măng đen do tài xế Nguyễn Tấn Khoa, 26 tuổi, ở tỉnh Bình Định cầm lái, chạy trên tuyến quốc lộ 24.
Tuyến huyết mạch của Kon Tum và có nhiều đồi núi hiểm trở, ngoằn nghèo.
Suốt quãng đường mọi người bàn tán về khí hậu Tây Nguyên mát mẻ, nhiều cảnh đẹp.
Xe chạy chừng 20 km, ông Sơn ngồi trò chuyện với một số đồng nghiệp ở hàng ghế cuối, bất ngờ nghe tiếng hét lớn, sau đó là tiếng va chạm mạnh.
Xe khách lật nghiêng sau cú tông của ô tô tải. Bên trong xe mọi người bị hất văng, nằm la liệt, cửa kính vỡ vụn và đồ đạc vương vãi khắp nơi.
Đầu óc choáng váng, toàn thân đau nhức, sau một phút định thần, ông Sơn cố leo ra khỏi xe ở vị trí cửa, tìm cách liên lạc để mọi người ứng cứu, chặn xe qua đường nhờ hỗ trợ.
Lúc này, bác sĩ Nguyễn Văn Giáp, khoa sản và vợ công tác tại Bệnh viện Hùng Vương Gia Lai, thành phố Pleiku, Gia Lai, trên đường lên Măng Đen đã dừng lại hỗ trợ đưa người bị kẹt ra ngoài, đồng thời sơ cứu, băng bó cho các nạn nhân.
Tai nạn giữa xe tải và ô tô khách khiến xe chở khách du lịch lao xuống cống sâu 3 4 mét nằm ven đường, xe tải hư hỏng nặng, 24 người trên hai ô tô bị thương.
Ông Nguyễn Thành Triệu, 51 tuổi, tử vong do vết thương quá nặng. Các nạn nhân được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum.
Khi hay tin đồng nghiệp không qua khỏi, ông Sơn rất đau buồn vì đã có thời gian dài công tác cùng nhau.
Anh Triệu là người hòa đồng, vui vẻ. Trong hành trình lên Măng Đen, anh luôn trêu đùa tạo tiếng cười cho mọi người.
Ông Sơn cho biết sau khi tai nạn xảy ra, ông nghĩ những người ngồi trước sẽ bị nặng hơn vì đầu xe khách đâm xuống cống.
Tuy nhiên trên thực tế, những người ngồi sau bị nặng hơn. Nạn nhân tử vong ngồi hàng ghế thứ hai từ dưới lên, sát với cửa kính.
Đang nằm điều trị tại bệnh viện trong tình trạng đa chấn thương, tài xế ô tô tải Nguyễn Đức Hùng, 45 tuổi, ngụ huyện Chư Pa, tỉnh Gia Lai nhớ lại.
Lúc sắp tới khúc cua ở xã Đắc Tờ Ve, ông đã chủ động giảm tốc độ còn 40 km trên giờ.
Tuy nhiên bất ngờ xe khách vượt ô tô khác ngay khúc cua, ông cố đạp phanh và đánh lái sang phải để tránh nhưng không kịp.
Có thể tài xế xe khách không quen đường, vượt ở đoạn khuất tầm nhìn nên mới xảy ra va chạm.
Ông Hùng cho biết, diễn biến vụ tai nạn được camera ghi lại, tất cả đã giao cho cơ quan điều tra.
Sau tai nạn, công an cũng làm việc với tài xế xe khách bị thương nhẹ và một số nhân chứng.
Sáng ngày 14 tháng 4, lãnh đạo Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm có mặt tại Bệnh viện Đa khoa Con Tum.
Để thăm hỏi các cán bộ nhân viên của đơn vị này đã gặp tai nạn trong vụ tai nạn giao thông nói trên.
Số cán bộ nhân viên trên thuộc đoàn cán bộ thuộc Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm có kế hoạch làm việc ở Con Tum.
Chiếc ô tô khách chở đoàn là xe hợp đồng thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ du lịch và vận tải VV.
Ở phường Hiệp Bình Phước, tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh, do tài xế Nguyễn Tấn Khoa.
Sinh năm 1998, trú tại phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định điều khiển. Trong vụ tai nạn xe chở đoàn Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm.
Tại tỉnh Kon Tum, giây phút cấp cứu ban đầu may mắn có sự trợ giúp của hai vợ chồng bác sĩ ở Gia Lai đang trên đường đi công tác.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, tình cờ xe của hai vợ chồng bác sĩ Nguyễn Văn Giáp và Lương Hải Yến.
đang công tác tại Bệnh viện Hùng Vương Gia Lai đi ngang qua.
Bác sĩ Lương Hải Yến cho hay, khi nhìn thấy tai nạn, hai vợ chồng cùng người đi đường lao vào hỗ trợ nạn nhân.
Bác sĩ 35 tuổi chia sẻ.
Quãng đường chúng tôi đi khoảng 100 km, điểm xảy ra tai nạn cách thị trấn Măng Đen khoảng 20 km.
Khi dừng xe, vợ chồng tôi đều nghĩ ngay rằng bản thân biết gì thì sẽ làm việc đó và hỗ trợ người dân.
Anh Giáp là bác sĩ khoa sản, vợ kém anh 2 tuổi, công tác tại khoa khám bệnh đều thuộc Bệnh viện Hùng Vương Gia Lai.
Thời điểm vợ chồng anh tham gia cứu nạn, người dân trên địa bàn cũng đang giúp đỡ đưa các nạn nhân trong xe ra ngoài.
Bối cảnh lúc đó khá hỗn loạn, người bị thương nằm la liệt và kêu than.
Tôi không kịp cởi mũ bảo hiểm, liền hô to, em là bác sĩ, bây giờ em sẽ hướng dẫn mọi người sơ cứu đúng cách.
Bác sĩ Yến nhớ lại, hiện trường lúc đó khá hỗn loạn và có người ra ngoài được, nhưng còn nhiều người kẹt trong xe.
Người dân và cảnh sát giao thông khẩn trương hỗ trợ đưa người mắc kẹt ra ngoài.
Những người bị gãy tay chân được băng bó và sơ cứu tại chỗ.
Những hành khách bị thương được hai vợ chồng bác sĩ băng bó, nẹp chân tay bị gãy để chờ xe cấp cứu trở đi.
Trong vụ tai nạn này có một nạn nhân bị chấn thương nặng phần đầu, ngừng tuần hoàn.
Được xe bán tải cảnh sát giao thông đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Suốt hành trình, bác sĩ Yến cùng một người đi đường ngồi trên thùng xe bán tải hỗ trợ ép tim cho nạn nhân khi tới bệnh viện.
Trên chuyến xe này còn có hai nạn nhân khác bị chấn thương vùng đầu cũng được đưa đi cấp cứu.
Thời điểm nguy cấp, mọi vật dụng đều được sử dụng hỗ trợ băng bó cầm máu cho nạn.
Nhân, hai vợ chồng bác sĩ Yến có hai chiếc khăn quàng cổ lao qua kỷ niệm lúc nào cũng mang theo bên mình.
Lúc đó hai chiếc khăn được mang ra, cắt thành mảnh nhỏ để buộc vào cuốn vết thương cho người bị nạn.
Rất may trên đường công tác, hai vợ chồng bác sĩ có mang theo một số bông băng gạc nên đã được tận dụng để cầm máu cho nạn nhân.
Trong hoàn cảnh bất ngờ, vợ chồng bác sĩ Giáp Yến phải tận dụng vật dụng sẵn có để sơ cứu và băng bó cho người bị nạn.
Anh Giáp kể.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé

Tiên lượng chuyển biến xấu do chấn thương sọ não, gãy đốt sống, tràn khí màng phổi. Gia đình nạn nhân đã có yêu cầu xin chuyển viện, tuy nhiên bệnh nhân cần được hội chẩn và đánh giá lại. Các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn nêu trên đều trú ở thành phố Hồ Chí Minh nên có nhu cầu xin ra viện, chuyển về thành phố Hồ Chí Minh để điều trị, tiện cho người nhà chăm sóc. Trước đó khoảng 16 giờ 45 phút ngày 13 tháng 4, ô tô khách mang biển kiểm soát 50H 36598 do tài xế Nguyễn Tấn Khoa điều khiển.
chở theo 23 người lưu thông trên tuyến quốc lộ 24 theo hướng thành phố Con Tum đi thị trấn Măng Đen, Con Tum.
Khi đến km 157 quốc lộ 24, đoạn qua xã Đắc Tờ Re, huyện Con Rẫy, Con Tum.
Xe khách va chạm với xe tải biển kiểm soát 81H 02799 kéo theo rơ móc biển kiểm soát 81R 01051 do tài xế Nguyễn Đức Hùng, 45 tuổi.
chú tỉnh Gia Lai điều khiển hướng ngược chiều.
Hậu quả khiến một hành khách tử vong, 22 người khác trên xe khách và hai người trên xe tải bị thương.
Đến chiều tối ngày 14 tháng 4, tất cả 24 nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn giữa xe khách chở đoàn cán bộ của Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm đã xuất viện.
Trong đó, ngoài tài xế xe tải biển kiểm soát 81H
Là ông Nguyễn Đức Hùng, 45 tuổi, và con trai thì tất cả đã được xuất viện về thành phố Hồ Chí Minh để tiếp tục chữa trị.
Các bệnh nhân này đa phần đều chảy xước, xây sát nhẹ, một số ít bị chấn thương sọ não, tràn dịch màng phổi, gãy xương.